hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thông tin ban đầu, nạn nhân được phát hiện đang dựa vào vách cửa sạp và trên tay cầm con dao Thái Lan dính máu. Người dân đã nhanh chóng đưa chị Minh đi cấp cứu nhưng nạn nhân đã tử vong trước khi đến bệnh viện. Nhận được tin báo, lực lượng công an thành phố Long Xuyên phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh và cơ quan chức năng tiến hành bảo vệ và tổ chức khám nghiệm hiện trường để điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ việc.